Sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn, truy sát trả thù lẫn nhau diễn ra phức tạp và có chiều hướng gia tăng tại nhiều địa phương.
Điều đáng nói là hầu hết các vụ việc xuất phát từ những nguyên nhân hết sức đơn giản.
Nhưng hậu quả lại rất lớn, kéo theo nhiều hệ lụy cho xã hội.
Phản ánh trên địa bàn tỉnh Hậu Giang.
Những hình ảnh được ghi lại bởi camera giám sát tại khu vực 3, phường Ngã Bảy, thành phố Ngã Bảy, tỉnh Hậu Giang vào khuya ngày 3 tháng 5.
Kết thúc cuộc ẩu đả là một nam thanh niên tử vong.
Ngay trong đêm, Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Hậu Giang phối hợp cùng Công an thành phố Ngã Bảy.
Lần lượt đưa 11 đối tượng từ chưa đủ 14 tuổi đến 27 tuổi của hai nhóm đánh nhau về phục vụ công tác điều tra.
Bước đầu các đối tượng khai nhận.
Nguyên nhân hẹn chém nhau là do xảy ra mâu thuẫn một ngày trước đó. Thằng Huy nó chạy gặp con, nó nhìn con hoài à. Con tức quá, con rủi Khiêm đi chém nó.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hậu Giang ra quyết định tạm giữ hình sự 9 đối tượng cùng trú trên địa bàn về hành vi gây rối trật tự công cộng.
Cũng từ mâu thuẫn hết sức đơn giản, Nguyễn Hồng Quân sinh năm 2000, trú tại tỉnh Hậu Giang.
Đã dùng dao tự chế gây thương tích nặng cho hai thanh niên.
Vào cuối tháng 3 vừa qua, đối tượng đã bị khởi tố về hành vi giết người.
Em mới định xuống là em hỏi lý do là sao chạy mặt em nẹt đó.
Em thấy ba thằng kia chạy lại rồi em mới rút dao.
Qua điều tra các vụ án giết người, cố ý gây thương tích, gây rối trật tự công cộng thời gian qua trên địa bàn tỉnh.
Thì chúng tôi thấy có một số điểm chung như sau.
Thứ nhất thì là các đối tượng phạm.
Đa phần là thanh thiếu niên, tuổi đời còn rất là trẻ.
Gia đình thì bị khiếm khuyết, cha mẹ ly hôn hoặc là ly thân, hoặc là đi làm ăn xa.
Không ai quản lý chăm sóc các em này.
Do đó các em thì đa phần là bỏ học, tập tụ bạn bè đi chơi.
Sẵn sàng thanh toán nhau khi mà xảy ra mâu thuẫn.
Để răn đe, phòng ngừa tình trạng thanh niên sử dụng hung khí.

Hậu Giang đã và đang phối hợp với các cơ quan liên quan.
Tập trung điều tra, truy tố xét xử các vụ án hành xử theo kiểu côn đồ, băng nhóm.
Đồng thời, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, chủ động phát hiện, giải quyết các mâu thuẫn trong nhân dân.
Các đối tượng sử dụng công nghệ cao trộm cắp dữ liệu thẻ ngân hàng của khách hàng.
Tại các máy rút tiền tự động ATM nhằm lừa đảo chiếm đoạt tiền trong tài khoản.
Do đó thì người dân hãy nêu cao cảnh giác trước các thủ đoạn của tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Khi đi rút tiền tại các cây ATM nhằm bảo vệ tài sản của cá nhân.
Là một người thường xuyên dùng thẻ để rút tiền tại các ATM vì tính tiện dụng và khuynh hướng chuyển đổi số.
Anh Nguyễn Thượng Truyền đã có những lo lắng nhất định khi gần đây qua các phương tiện truyền thông.
Anh biết được có một số vụ mất tiền khi sử dụng loại thẻ này.
Tội phạm nó sẽ.
Sử dụng cái kỹ thuật rất là tinh vi.
Đấy, nó sẽ có thể là có máy quay siêu nhỏ đấy để quay lại cái số code mình nhập vào.
Sau đấy là có cái copy thẻ từ.
Đấy thì sẽ làm được một thẻ mới.
Thì là với cái thẻ đấy là tội phạm có thể rút tiền từ tài khoản.
Dữ liệu sao chép thu thập được bao gồm dữ liệu chân giải của thẻ và mã PIN.
Từ các thẻ ngân hàng của nạn nhân.
Được lưu lại chính thiết bị skimming hoặc có thể truyền trực tiếp đến các đối tượng.
Qua kết nối Bluetooth, Wi-Fi hoặc kết nối di động.
Khi đã có dữ liệu trên, các đối tượng tiến hành làm thẻ giả.
Với thông tin thẻ trộm cắp được.
Thực hiện hành vi rút tiền trái phép từ tài khoản của nạn nhân.
Tại nhiều máy ATM ở các tỉnh, thành phố khác nhau hoặc ở nước ngoài.
Chính vì vậy, các chuyên gia khuyến cáo.
Cần phải đặt ra vấn đề tăng cường hơn nữa các cái biện pháp.
Trong việc bảo đảm được các cái tài khoản ngân hàng.
Cũng như là đấu tranh xử lý các đối tượng một cách kịp thời.
Để chủ động phòng ngừa, ngăn chặn, đấu tranh với tội phạm này.
Người dân cần nâng cao tinh thần cảnh giác.
Khi phát hiện có hoạt động vi phạm liên quan đến hành vi trên.
Cần báo ngay cho lực lượng công an để kịp thời ngăn chặn, xử lý.
Khi tiếp nhận những cái đơn tố giác của những người là nạn nhân.
Của việc là bị đánh cắp cái tài khoản ngân hàng chiếm đoạt tài sản.
Thì cần phải có những cái biện pháp để nhanh chóng.
Xác minh để điều tra để phát hiện các đối tượng.
Để tránh việc là để các đối tượng nó ẩn nấp trong một thời gian khá dài.
Nó sẽ có nguy cơ gây ra những cái ảnh hưởng khác cho nhiều nạn nhân hơn.
Bên cạnh đó, để tránh lợi dụng và mất tiền.
Khuyến cáo chủ thẻ tuyệt đối không cung cấp thông tin thẻ.
Thông tin cá nhân từ các email, cuộc gọi mạo danh vì các ngân hàng.
Đều đã có thông tin cá nhân khi chủ thẻ đăng ký dịch vụ.
Từ ngày 16 tháng 3 đến ngày 15 tháng 4.
Toàn ngành hải quan đã chủ trì phối hợp.
Phát hiện, bắt giữ, xử lý tổng số 1.061 vụ việc vi phạm.
Số thu ngân sách đạt 21,95 tỷ đồng.
Cơ quan hải quan khởi tố hai vụ.
Chuyển cơ quan khác kiến nghị khởi tố 4 vụ.
Hàng hóa bị bắt giữ chủ yếu là đường cát, thuốc lá.
Bia, sữa bột, tân dược, mỹ phẩm, đồ điện tử mới.
da cầm, sản phẩm da cầm.
Sáng ngày 6 tháng 5, giá vàng trong nước giảm 200.000 đồng một lượng.
Công ty vàng bạc đá quý Phú Quý niêm yết giá vàng SJC.
Ở mức 69,52 triệu đồng một lượng mua vào.
Và 70,17 triệu đồng một lượng bán ra.
Giảm 180.000 đồng một lượng ở chiều mua vào.
Và 200.000 đồng một lượng ở chiều bán ra.
Công ty cổ phần tập đoàn vàng bạc đá quý Doji.
Niêm yết giá vàng SJC tại thị trường Hà Nội.
Ở mức 69,5 triệu đồng một lượng mua vào.
Và 70,22 triệu đồng một lượng bán ra.
Giảm 150.000 đồng một lượng ở cả chiều mua vào.
Và chiều bán ra so với chốt phiên hôm qua.
Chi nhánh vận tải đường sắt Sài Gòn cho biết.
Sẽ áp dụng chính sách giảm giá vé tàu đến 30.
Đối với hành khách mua vé cá nhân.
Thời gian áp dụng từ ngày 1 tháng 6.
đến ngày hai mươi một tháng tám năm hai nghìn hai mươi hai
Năm 2022, hành khách mua vé trước ngày đi tàu.
Từ 20 đến 39 ngày được giảm 20%.
Từ 40 ngày trở lên được giảm 30%.
Tuy nhiên, chính sách giảm giá này không áp dụng.
Đối với loại chỗ giường nằm, khoang 4 giường.
Các tàu se 3, snt 1, snt 2.
Không áp dụng đối với mua vé khứ hồi.
Các đối tượng chính sách xã hội mua vé tập thể.
Các đơn vị.
Ký thuê toa xe, đoàn tàu trả cước trọn gói.
Nếu như ngày 3 tháng 5, vé xem U23 Việt Nam.
Đấu với U23 Indonesia trận ra quân SEA Games 31.
Được phe vé hết giá 8 triệu đồng một cặp.
Thì vào sáng nay, cơn sốt vé đã hạ nhiệt.
Theo đó, vé một cặp khán đài A.
Có giá gốc là 1 triệu đồng.
Được bán với giá 2 triệu đồng.
Tức là chỉ còn gấp đôi so với giá vé của ban tổ chức.
Các phe vé cũng có rất nhiều giấy mời.
Giá giao động trên dưới 2 triệu đồng một cặp.
Đây là tín hiệu vui cho những người hâm mộ.
Yêu thích bộ môn thể thao vua.
Có thể vào sân và cổ vũ cho đội nhà.
Tranh tài SEA Games 31.
Sau khi vụ việc ngang nhiên đánh người.
Tại ngã tư Phạm Văn Đồng, Ngô Quyền.
Trên địa bàn quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng.
Xảy ra vào chiều qua ngày 5 tháng 5.
Và được người dân chia sẻ trên mạng xã hội.
Công an quận Sơn Trà của thành phố Đà Nẵng.
Đã khẩn trương vào cuộc và bước đầu xác định.
Bắt giữ được các đối tượng trực tiếp tham gia.
Đánh một người dân khiến nạn nhân bị thương.
Bước đầu cơ quan công an đã làm việc.
Phạm Văn Tiến, 35 tuổi, quê ở thành phố Hải Phòng.
Trú tại phường Thuận Phước, quận Hải Châu.
Người đã tham gia gây gổ và đánh anh Nguyễn Phước Sang.
Trú tại quận Cẩm Lệ bị thương tích.
Cụ thể vào thời điểm trên, Tiến điều khiển.
Xe ô tô biển kiểm soát 43A 62592.
Lưu thông trên đường Ngô Quyền.
Hướng về cầu sông Hàn.
Khi đến ngã tư Phạm Văn Đồng thì va chạm.
Húc vào đuôi xe ô tô do anh Sang điều khiển.
Thấy xe bị chảy xước, anh Sang yêu cầu bồi thường.
Nhưng Tiến không nghe và cùng nhóm bạn.
Đánh anh Sang ngay giữa phố.
Khiến nạn nhân không kịp trở tay.
Vụ việc đã khiến người dân thành phố vô cùng bức xúc.
Về thái độ côn đồ manh động của nhóm đối tượng ngoại tỉnh.
Làm việc với cơ quan công an, Tiến khai nhận.
Trước đó đã sử dụng rượu bia.
Cùng nhóm bạn nên bản thân nóng nảy.
Dẫn đến hành vi nói trên.
Vụ việc đang được công an quận Sơn Trà củng cố hồ sơ.
Về hành vi cố ý gây thương tích.
Và làm rõ các đối tượng có liên quan.
Chuyển sang một thông tin khác.
Công an huyện Phong Thổ của tỉnh Lai Châu.
Vừa phá thành công chuyên án ma túy.
Bắt hai đối tượng là hai anh em.
Giàng A Khai và Giàng A Thái.
Cùng ở bản Cao Trải, xã Tà Tổng, huyện Mường Tè.
Về hành vi vận chuyển.
Mua bán trái phép chất ma túy.
Vật chứng thu giữ là gần 3 bánh heroin.
Có trọng lượng là trên 800 gram.
Và 2,5 kg nhựa thuốc phiện.
Vào hồi 10 h 30 phút ngày 5 tháng 5.
Tại tổ dân phố Hữu Nghị, thị trấn Phong Thổ.
Công an huyện Phong Thổ chủ trì.
Phối hợp với phòng cảnh sát giao thông.
Công an tỉnh Lai Châu bắt quả tang đối tượng.
Giàng A Khai về hành vi mua bán trái phép.
Chất ma túy, thu giữ toàn bộ số ma túy trên.
Mở rộng điều tra, lực lượng công an.
Tiếp tục bắt giữ đối tượng Giàng A Thái.
Là em trai của Khai tại khu vực.
Ngã ba Pa So, huyện Phong Thổ.
Về hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Qua đấu tranh xác định, Khai là.
Chủ hàng đã mua số ma túy trên bên Lào.
Giấu ở nhà với mục đích vận chuyển.
Đến huyện Phong Thổ bán sang Trung Quốc.
Khi tìm được khách mua, Khai đã gọi điện.
Thuê Thái mang ma túy từ nhà.
Đến giao cho Khai với giá 2 triệu đồng.
Thì cả hai bị bắt giữ.